Lãnh đạo tỉnh Long An cùng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Cần Đước.
Đã đi kiểm tra thực tế công tác ứng phó cơn bão số 9.
Để kịp thời bảo vệ tính mạng tài sản của người dân trong việc ứng phó với cơn bão số 9.
Trước đó, lãnh đạo tỉnh Long An cùng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Đã đi kiểm tra tình hình mưa bão, sạt lở và việc đưa tàu thuyền vào neo đậu trú ẩn.
Tại khu vực bến đò Kinh Nước Mặn, huyện Cần Đước.
Và kiểm tra tình hình chẳng chống nhà cửa đối với các hộ dân quanh khu vực đê bao dòng sông Vàm Cỏ.
Tại buổi kiểm tra, lãnh đạo tỉnh yêu cầu các xã phải túc trực bão 24 trên 24 giờ.
Tiếp tục theo dõi sát tình hình diễn biến của bão, thông tin kịp thời để người dân biết và ứng phó.
Bảo đảm cho người dân tránh bão, chủ động thực hiện các công việc trước, trong và sau bão.
Nhằm hạn chế thiệt hại do cơn bão gây ra.